Bạc Liêu cho biết, các lực lượng và chính quyền địa phương đang khẩn trương tìm kiếm hai thuyền viên mất tích, đồng thời triển khai các biện pháp trục vớt tàu chìm. Trước đó, vào lúc 5 giờ ngày 23 tháng 3, trên vùng biển Bạc Liêu xảy ra vụ chìm tàu cá, làm hai người mất tích.
Tàu cá do ông Hoàng Biểu làm chủ kiêm thuyền trưởng đang trên đường vào đất liền.
Khi còn cách cửa biển Gành Hào khoảng 5 hải lý thì gặp sóng to, gió lớn nên bị lật úp chìm tàu.
Khi xảy ra tai nạn, trên tàu có 8 thuyền viên.
Rất may là một tàu cá đang hoạt động ở khu vực lân cận nên đã kịp thời cứu vớt được 6 người đưa vào bờ an toàn.
Hiện còn hai thuyền viên mất tích.
Liên quan đến vụ cháy nghiêm trọng tại trung cư Carina Plaza, quận 8, thành phố Hồ Chí Minh khiến 13 nạn nhân tử vong.
Sở Y tế tp Hcm cho biết đến sáng ngày hôm nay vẫn còn 44 nạn nhân đang được điều trị tại các bệnh viện.
Cụ thể, Bệnh viện Nguyễn Tri Phương còn 12 bệnh nhân, dự kiến hai bệnh nhi cũng sẽ được xuất viện trong ngày 24 tháng 3.
Tại Bệnh viện Triều An hiện chỉ còn một trường hợp điều trị chấn thương chỉnh hình.
Bệnh viện Nhi Đồng 1 cũng còn 2 trẻ đang điều trị.
Và một bệnh nhi mới nhập viện.
Bệnh viện quận 6 đang điều trị 7 ca.
Thông tin từ Bệnh viện Quốc tế City cho biết, hiện bệnh viện này còn 15 bệnh nhân đang được tiếp tục điều trị, theo dõi.
Bệnh viện Chợ Rẫy đang điều trị cho 11 bệnh nhân.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Lợi dụng sơ hở, đối tượng Phan Văn Ca, trú tại Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang.
Đã lèn vào lấy trộm tài sản tổng trị giá khoảng 150 triệu đồng.
Với hành vi trên, đối tượng đã bị công an huyện Gò Công Đông tạm giam.
Vào ngày 31 tháng 1, Cao uống rượu cùng anh Lý Quốc Sang là chủ của một cơ sở kinh doanh vật liệu xây dựng tại xã Tân Đông.
Lợi dụng lúc mọi người không để ý, Ca đã lẻn vào phòng ngủ trộm một số trang sức tổng trị giá khoảng 150 triệu đồng.
Với hành vi cướp giật tài sản, đối tượng Đồng Văn Lập trú tại huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giam.
Vào ngày 19 tháng 3, tại thị xã Từ Sơn, đối tượng Lập điều khiển xe máy giật túi xách của hai phụ nữ đang lưu thông trên đường.
Trong túi có một điện thoại iPhone 6s và tiền mặt tổng trị giá khoảng 95 triệu đồng.
Tại cơ quan điều tra, Lập khai đã thực hiện ít nhất 4 vụ cướp giật. Lập là đối tượng có nhiều tiền án và nghiện ma túy đá.
Còn tại tỉnh Long An, tự xưng là chủ xà lan, một đối tượng lừa đảo gọi đến chủ công trình để xin vận chuyển hàng.
Sau đó lợi dụng lòng tin, đối tượng đã chiếm đoạt gần 30 triệu đồng và bỏ trốn.
Qua điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thạnh Hóa, tỉnh Long An đã xác minh và bắt giữ đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản là Trịnh Quốc Tặng.
Chú tại tỉnh Trà Vinh. Tặng đã chiếm đoạt số tiền 30 triệu đồng của anh Tạ Hoàng An là chủ xà lan.
Với hành vi trên, cơ quan chức năng đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với Tặng.
Gần 300 cây thuốc phiện được trồng tại khu rừng Bắc 10 thuộc xóm Bắc Nà, xã Hồng Định, huyện Quảng Yên, tỉnh Cao Bằng vừa bị lực lượng chức năng huyện Quảng Uyên, tỉnh Cao Bằng phát hiện và phá nhổ.
Số cây thuốc phiện trên được trồng tại hai điểm trong rừng sâu, sau vùng nguyên liệu vầu, trúc, chiều cao mỗi cây từ 1 m đến 1,5 m, đã được các đối tượng khai thác lấy nhựa.
Công an huyện Quảng Uyên, tỉnh Cao Bằng đang điều tra và xác minh làm rõ các trường hợp vi phạm để xử lý theo quy định. Bản tin nhanh lúc 15 giờ hôm nay đến đây là hết.